Quý vị và các bạn trong chương trình Sắc màu dân tộc của truyền hình nhân dân. Quý vị và các bạn thân mến, đá gắn bó với đời sống con người từ ngàn xưa, là cội nguồn sự sống, tạo ra không gian sinh tồn, là sự thử thách ý chí của con người, sự bền vững trước.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đá. Đã có những câu chuyện hàng nghìn năm nay vẫn âm thầm kể lại bằng những cách của riêng mình.
Với người dân Việt Nam, đã gắn bó trong sinh hoạt vật chất, tinh thần.
Đi dọc hành trình của đất nước, đầu đầu chúng ta cũng nhận ra dáng hình đất nước.
Cũng cảm nhận được tinh thần dân tộc, chiều sâu văn hóa và tâm thức dân tộc qua những dáng hình khác nhau của đảng.

Với đồng bào dân tộc thiểu số, đá tồn tại trong cuộc sống thể hiện qua việc đồng bào canh tác nông nghiệp và xây dựng trên đá.
Đôi khi, đá là cả tâm hồn, thể hiện qua các tín ngưỡng thờ.

Miền núi thường người ta có một cái tục thờ đá liên quan.
Thứ nhất là ở những khu rừng người ta thờ một tảng đá đấy.
Người ta gọi là tảng đá linh thiêng.
Có nơi thì người ta đem tục thờ đá ở gốc cây, ở đó người ta tục thờ đá.
Và có nơi thì người ta làm ở bếp mình, người ta trước kia chưa có kiềng, người ta đem ba hòn đá về, người ta cũng tục thờ đá ở đấy.
Cho nên có thể nói cái tục thờ đá rất liên quan, rất là quan trọng.
Nhiều cư dân thì tục thờ đá liên quan đến quan trọng đến mức là trong khi sinh ốm đau thì người ta lại gửi đứa trẻ vào đá đấy.
Đứa trẻ đấy.
Đá sẽ bảo vệ cho hồn đá để bảo vệ thiêng.
Nên rất nhiều sự tích về ông thần đá linh thiêng.
Thế và khi mà sinh sống ở một cái vùng quê có nhiều đá thì người ta nương dựa và ứng xử rất là hài hòa với đá.
Và đá sống cùng với người dân và trở thành một văn hóa đá.
Nhưng chúng ta đến thăm làng của người Tày đấy, chúng ta sẽ thấy cả một văn hóa đá.
Ở đây là nhà làm trên đá.
Và đá đã được xây dựng thành bức tường.
Thậm chí có nơi người ta lập mái nhà bằng đá.
Và cả cái khu vườn cũng bằng đá.
Người ta trồng một cây thì người ta gọi là thổ canh hốc đá.
Đưa hạt ngô, đưa cái hạt giống lên một nắm đất lên trồng trên đá.
Và lúc đó cả cái hạt ngô, hạt giống đó nảy mầm và sinh sôi phát triển lên nhờ đá.
Quý vị thân mến, đồng bào Tày ở Cao Bằng có tín ngưỡng thờ đá.
Trải qua nhiều thăng trầm của lịch sử, cho tới ngày nay, trong tâm thức người Tày.
Thần đá vẫn gắn bó và tồn tại trong ý niệm.
Họ coi đá là sự khởi nguồn của sự sống và là trung tâm của vũ trụ.
Con người sinh ra từ đá và khi chết đi sẽ hóa thành đá.
Đá trong tâm tưởng của người Tày thiêng liêng như một vị thần.
Giúp che chở những khắc nghiệt của thiên nhiên.
Có lẽ bởi vậy mà người Tày nơi đây đã sáng tạo ra những ngôi nhà sàn bằng đá.
Chắc chắn, mộc mạc, bình dị và độc đáo.
Tương tự các dân tộc khác như Thái, Mường, Ê Đê, Gia Rai.
Ở các vùng miền trên đất nước ta, nhà sàn đối với người Tày ở Cao Bằng không những là tổ ấm.
Mà còn là một miền thiêng, nơi cất giữ những nét đặc trưng trong đời sống vật chất.
Và tinh thần truyền thống qua bao thế hệ.
Điều đặc biệt của người Tày ở làng Khuổi Kỵ.
Xã Đạm Thủy, huyện Trùng Khánh, Cao Bằng là các ngôi nhà sàn được làm bằng đá.
Những ngôi nhà sàn hàng trăm năm tuổi này là di sản quý giá mà người Tày làng Khuổi Kỵ còn giữ lại được.
Đá luôn gắn bó với đời sống của con người.
Trong đó có đồng bào Tày Nùng ở Cao Bằng.
Đá, chúng ta thấy rằng nó là một loại vật liệu đa năng mà con người ta sử dụng tới.
Mà đá nó còn là một thứ vũ khí, một lá chắn để cho đồng bào các dân tộc, cho dân tộc ta là bảo vệ tài sản, tính mạng của mình.

Và chống thú dữ phá.

Súng của nhiều.
Dân tộc.

không cho các phương public
không cho các hoài phụ nội
Kỵ, du khách.

Bởi.

Hàng rào như các nơi khác, bà con ở đây đã tận dụng đá tự nhiên.
Để dựng lên những bức rào đá một cách kiên cố.
Những bức tường đá giống như những chiến lũy bao bọc.
Các ngôi nhà nhỏ nhắn. Sự khác biệt đó không tạo nên.
Khoảng cách xa lạ, mà trái lại còn cho thấy một sự bình yên.
Tĩnh lặng của những ngôi làng miền biên viễn xa xôi và cuộc sống.
Giản dị, hòa mình vào thiên nhiên của con người nơi đây.
ngược dòng thời gian về những năm một nghìn năm trăm chín mươi bốn một nghìn sáu trăm bảy mươi bảy
Khi nhà Mạc lên vùng đất Cao Bằng.
Xây dựng thành quách để bảo vệ đất nước. Những ngôi nhà sàn.
Bằng đá đã được xây dựng lên như một pháo đài độc nhất vô nhị.
Chỉ dành riêng cho những bậc quyền quý.
Đến nay, những ngôi nhà sàn cổ vẫn giữ được.
Vẻ đẹp nguyên khôi, mang dáng dấp cổ xưa từ thời nhà Mạc.
Tạo nên nét cổ kính, nhuốm màu huyền thoại.
Ngôi làng vùng biên viễn này. Những bức tường đá, những ngôi nhà sàn cổ kính với kiến trúc độc đáo ấy.
Được tạo ra từ bàn tay kheo léo, từ tấm lòng đầy trân trọng của người Tày.
Nhưng có lẽ ít người biết, để xây dựng hoàn thiện một ngôi nhà đá.
Là điều không dễ dàng.
Trước khi bắt tay vào dựng nhà, người Tày đã phải chuẩn bị nguyên liệu.
Từ rất lâu, cho đến khi số đá dựng gần đủ một căn nhà.
Thì họ mới bắt tay vào xây dựng.
Nhiều căn nhà từ lúc chuẩn bị cho đến lúc hoàn thành.
phải mất từ 2 đến 3 năm.
Công việc lấy đá rất vất vả vì đá ở đây là đá vôi nên rất cứng.
Việc mình lấy được đá tốt, đá đẹp và đều.
Sẽ quyết định cho căn nhà có các bức tường đẹp và đều hay không.
Tuy nhiên, với những người thợ lành nghề và có kỹ thuật.
Sẽ biết cách xếp cả những viên đá không đều nhau.
Nên những bức tường đẹp và chắc chắn.
Công việc lấy đá làm dần dần và gom góp, tích cóp.
Cho nên khi nhiều đá mới bắt đầu dựng nhà.
Những viên đá cứng, đẹp là nguyên liệu bắt buộc, quan trọng nhất để dựng nhà.
Việc chọn đá cũng mang ý nghĩa tâm linh sâu xa.
Bởi họ cho rằng những viên đá được hình thành từ sâu trong lòng đất.
Trải qua điều kiện địa chất phức tạp và lâu dài, hấp thụ tinh hoa của đất trời.
Nên mang trong mình nguồn năng lượng và linh khí rất cao.
Khuôn hình của ngôi nhà được định tính.
Sao cho cân bằng giữa số lượng thành viên trong gia đình.
Gia đình nhiều người thì dựng nhà to cao, ít người thì dựng nhà nhỏ.
Địa điểm dựng nhà cũng là một vấn đề được gia chủ cân nhắc cẩn thận.
Nơi dựng nhà thường là những nơi cao giáo, lấy chân núi làm điểm tựa.
Hướng mặt về phía có cảnh trí thiên nhiên khoáng đạt, thuận tiện cho việc làm ăn sinh sống.
Để xếp được những bức tường đã rất khó.
Nhưng để lên tầng cho ngôi nhà càng khó hơn.
Vì càng lên cao thì việc điều chỉnh độ chính xác càng phải tỉ mỉ hơn.
Nếu không đáp ứng được những yêu cầu kỹ thuật sẽ khiến nhà đá bị siêu vẹo, dễ đổ.
Chiều cao của nhà thường từ 7 đến 8 mét.
Giai đoạn cuối cùng trong việc dựng một ngôi nhà đá chính là lợp ngói.
Những ngôi nhà bằng đá chỉ nên lợp ngói âm dương.
Loại ngói này sẽ giữ cho ngôi nhà đá mang đậm vẻ cổ kính.
Ông Triệu Ích Côn là một trong số ít những người am hiểu.
Và từng tham gia công việc dựng nhà sàn đá.
Hiện giờ, cuộc sống hiện đại và thanh bình nên người dân nơi đây.
Cũng không còn xây dựng và sống trong các ngôi nhà sàn đá như ngày trước.
Nhưng những kỷ niệm về một thời vất vả xưa kia thì ông Côn không bao giờ quên được. Dù cuộc sống đã khá lên rất nhiều.

Tày cũng như của ông ở làng Khuổi Kỵ này. Vì vậy, ông vẫn nhắc nhở.
nhưng gia đình ông côn vẫn xung vầy với nhau dưới căn nhà sàn đá truyền thống

nhưng đó là không gian kỷ niệm và là giá trị truyền thống của dân tộc tày
Cùng trải nghiệm, cùng khám phá về cái di sản văn hóa đá đó trở thành văn hóa đá, lúc đó chúng ta sẽ càng thấy rằng.
vì vậy ông vẫn nhắc nhở con cháu cố gắng giữ lấy căn nhà

Từ các màu chủ đạo đó, người dệt đã pha chế các gam màu đậm nhạt phù hợp theo ý tưởng cho từng sản phẩm.
Cách bố cục họa tiết trên thổ cẩm rất đa dạng, tạo nên những tấm thổ cẩm có hình dạng vô cùng đặc sắc.
Các họa tiết thường được người Tày đưa vào thổ cẩm là những hình ảnh của những loài hoa lê, mận, đào, chim muông, thú quý, thân thiện với đời sống, hòa quyện cùng mây trời non nước.
Đây là nét riêng tạo nên thổ cẩm của người Tày Cao Bằng, không thể lẫn được với thổ cẩm của người Tày ở những địa phương khác.
Khi nhắc đến Cao Bằng, du khách thường biết đến đây là một quê hương cách mạng với nhiều cảnh đẹp hùng vĩ.
Như suối Lenin, thác Bản Dốc, hồ Thang Hen.
Nhưng khi nhắc đến món ăn đặc sắc mang đến hương vị rừng núi Cao Bằng thì không thể quên được món bánh cuốn canh.
Đây là một trong số những món ăn quen thuộc thể hiện nghệ thuật ẩm thực và khẩu vị của người dân Cao Bằng.
Không ai biết bánh cuốn canh ở Cao Bằng có từ khi nào và do ai sáng tạo ra.
Nhưng với những người dân tỉnh Cao Bằng.
Thì đó đã trở thành món quà sáng chiều của người dân địa phương.
Mỗi món ăn của địa phương đều chứa đựng trong đó những câu chuyện được người sáng tạo ra gửi gắm vào trong đó.
Bánh cuốn canh Cao Bằng được nhiều thực khách trong và ngoài tỉnh ưa chuộng và lựa chọn.
Bánh cuốn canh Cao Bằng là món ăn xuất phát từ chính những điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng của địa phương.
Chính từ trong sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Cũng giống như bất kỳ món ăn nào, để chế biến ra món ăn ngon miệng, đặc sắc.
Thì việc lựa chọn nguyên liệu luôn là khâu quan trọng nhất trong các công đoạn làm ra nó.
Bánh cuốn canh Cao Bằng cũng là trường hợp như thế.
Món bánh cuốn canh của Cao Bằng gồm có bánh cuốn và nước dùng hay còn gọi là canh.
Bánh cuốn đầu tiên là chọn gạo.
Đây, gạo phải trắng, gạo của.
Của Cao Bằng.
bánh cuốn canh của cao bằng
mình vo đi vo lại
Vo nhiều lần đến khi nước trong.
Đến khi nước mua qua 4 năm lần.
Đến khi cái nước vo gạo thật trong.
Và sau khi đó mình ngâm 4 tiếng.
Ngâm 3 đến 4 tiếng.
Sau khi ngâm 3 4 tiếng được rồi.
Xong mình sẽ cho vào máy sát.
Xát bột mình phải xát làm sao.
Cho nó mịn thì cái bánh nó mới mượt, mới ngon.
Sau khi mình đang xát bột mình phải thỉnh thoảng mình kiểm tra xem là cái chất bột của mình đã mịn chưa đây.
Sờ vào cái bột mịn mà mát mặt như này là bột mịn này.
Đấy, bột mịn thì cái bánh nó mới không bị thô.
Bánh mới ngon được.
Sau khi xát bột xong đến khâu pha chế bột và mình bắt đầu.
Tráng bánh cuốn.
Mình lăn đi lăn lại như này để cho bánh nó thật mỏng, dàn ra mỏng để chín.
Đấy. Cái bánh phồng lên như này.
Và mình lấy gạt lên. Đấy.
Bắt đầu mình cho nhân vào.
Cho nhân rải đều ra.
Đấy, trải đều ra rồi mình sẽ gấp lại. Đấy.
Đấy, trở thành một cái bánh cuốn thật ngon.
đấy bánh cuốn

bánh cuốn khá è rus
Để có nồi canh xương ngon, thật ngon, nước dùng thật ngon.
Chúng ta chọn xương này. Đây.
Xương vai và có một ít thịt.
Sau khi mình mua xương ở chợ về, mình sẽ.
Trần cũng trần qua nước sôi.
Trần qua nước sôi và vứt cái nước đầu tiên đi và mình cho vào chảo xào cháy cạnh lên.
bạn có diễn ra trong một điểm hoo tậương không

Để chế vào nồi canh. Đấy. Để nồi canh ngon thì cũng cần phải có một chút gia vị như bột canh, bột nêm và mì chính.
Vào những ngày thời tiết chuyển sang se lạnh, hương vị của bánh cuốn quyện với nước canh được nấu từ xương, một chút măng ớt ngâm với quả mắc mật, càng làm cho món bánh cuốn canh Cao Bằng thêm phần đặc biệt.
Điều đặc biệt nữa là bánh cuốn canh Cao Bằng phải ăn khi còn nóng. Khi nào có khách thì người bán hàng mới tráng bánh, múc canh.
Hiện nay, bánh cuốn canh Cao Bằng không chỉ còn là món ăn có ở Cao Bằng nữa, mà nhiều nơi, nhiều tỉnh cũng đã xuất hiện và trở thành món ăn được nhiều người ưa chuộng.
Và các bạn thân mến, chương trình Sắc màu dân tộc tuần này xin được tạm dừng tại đây. Chúng tôi rất mong nhận được ý.
Kiến đóng góp của quý khán giả thông qua hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại 02432 669 508. Còn bây giờ.